Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh vừa phối hợp với Công an thị xã Hòa Thành.
Bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Anh Dũng sinh năm 1993.
Trú tại khu phố 3, phường 3, thành phố Tây Ninh về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 28 tháng 8, trên đường Nguyễn Chí Thanh thuộc khu phố 1 phường Long Hoa, thị xã Hòa Thành.
Dũng thấy một người phụ nữ điều khiển xe mô tô đi một mình phía trước.
Nên đã điều khiển xe mô tô tăng ga áp sát, giật lấy sợi dây chuyền vàng rồi tẩu thoát.
Sau khi nhận được tin báo, công an đã nhanh chóng điều tra, trích xuất camera xác định được đối tượng cướp giật trên.
Và đối tượng này khi đang bán sợi dây chuyền tại một tiệm vàng ở khu phố Hiệp Hòa, phường Hiệp Tân, thị xã Hòa Thành đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Dũng khai nhận thường ngày sử dụng xe mô tô mang biển số 70H5.
Dạo quanh các tuyến đường trên địa bàn thị xã Hòa Thành, thành phố Tây Ninh.
Hoặc là khu vực chợ tập trung đông người quan sát con mồi.
Đối tượng mà Dũng chọn thường là những phụ nữ đeo nhiều nữ trang chạy xe mô tô một mình.
Sau đó chờ đến khu vực vắng người thì ra tay cướp giật nữ trang rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Với thủ đoạn trên, từ khoảng tháng 5 năm 2020 đến nay, Dũng đã thực hiện 19 vụ cướp giật tài sản.
Và hai vụ trộm cắp tài sản ở thị xã Hòa Thành và thành phố Tây Ninh.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.